Kế rộng khắp dành cho mọi công dân. Trong hệ thống này, giáo dục trong nhà trường đóng vai trò trung tâm, từ mẫu giáo cho đến hết cấp 3.
Ở mỗi cấp, chúng tôi thiết kế các bài học riêng biệt, đặt ra những mục tiêu riêng mà các em cần phải đạt được.
Chẳng hạn như ở cấp mẫu giáo thì các cháu chỉ cần học cách phân biệt các thảm họa, biết cách sơ tán và không tách rời nhóm.
Các buổi diễn tập đối phó với hỏa hoạn hay động đất thường không được báo trước.
Tiếng chuông báo cháy có thể vang lên ngay giữa giờ học và các em phải vận dụng những gì đã được học.
Để ứng phó như thật.
Cô giáo và mọi người trong gia đình cháu đã thống nhất các địa điểm có thể gặp nhau nếu thảm họa xảy ra.
Đó là các nhà kho dự trữ ở khu trung tâm.
Có một nguyên tắc mà trẻ em Nhật Bản được học ngay từ khi mới bước vào mẫu giáo là tuyệt đối tuân thủ theo sự chỉ dẫn của người lớn trong những tình huống xấu.
Trong trường hợp không có người lớn, các em vẫn phải tuân thủ trật tự và thoát ra ngoài khu vực nguy hiểm theo quy trình đã được học từ trước.
Không khóc lóc, không chen lấn.
Trong mỗi bài huấn luyện ở trường, các em nhỏ không chỉ được học cách tự bảo vệ bản thân mà còn được dạy ý thức trợ giúp người khác.
Những bài học này thực sự đã khơi gợi tinh thần anh hùng trong mỗi đứa trẻ.
Tại trường học cũng như trong mỗi ngôi nhà của người dân Nhật Bản đều có bản đồ hiển thị nơi lánh nạn cũng như con đường nhanh nhất để đến những nơi trú ẩn an toàn như công viên, nhà văn hóa.
Với triết lý trải nghiệm thực tế là người thầy tốt nhất, hiện tại ở Nhật Bản có tới 70 trung tâm giáo dục kỹ năng sinh tồn và ứng phó.
trong mỗi bài học các em đều có thể tự bảo vệ bản thân
Tới công viên phòng ngừa thảm họa Rinkai tại Tokyo, bạn sẽ có cảm giác như đang lạc vào trong một bộ phim sử dụng kỹ xảo 3D.
Những cột điện nghiêng ngả trên phố, các cục đóng điều hòa bị gió giật tưởng chừng như sắp rơi.
Còn trung tâm kiến thức thiên tai Honjo lại có phòng tạo bão.
Tại đây, bạn được thưởng thức những cơn gió giật khiến bạn không thể nhấc nổi chân.
Cộng với hiệu ứng mưa lớn.
Và quan trọng nhất là bạn phải làm gì trong những tình huống như thế này?
Đặc biệt hơn, tại nhiều trung tâm còn dạy kiến thức thoát hiểm và khắc phục hậu quả sau thảm họa bằng cách tái hiện hiện trường đổ nát có kích cỡ như thật với những chiếc ô tô bị đè nát, cột điện gãy gục.
Cách tiếp cận giáo dục kỹ năng đối phó với thảm họa của Nhật Bản được nhiều quốc gia trên thế giới đánh giá cao.
đặc biệt là khi trẻ em được trực tiếp trải qua thảm họa
Trẻ em được trực tiếp trải qua thảm họa.
Và từ đó xây dựng sự bình tĩnh, tự tin và sáng tạo ra phương thức đối phó trong tương lai.
Nếu người Nhật có triết lý trải nghiệm là người thầy tốt nhất, thì người Mỹ thường nói với con trẻ rằng đừng sợ, hãy sẵn sàng.
Việc chuẩn bị kiến thức cũng như tâm lý sẵn sàng ứng phó với sự cố cho học sinh là một yêu cầu tiên quyết với các trường học tại Mỹ.
Hoạt động này được các trường học tổ chức hàng năm với sự phối hợp của cơ quan ứng phó thảm họa khẩn cấp.
Mục tiêu của chúng tôi khi tổ chức chương trình này là các em sẽ có cơ hội được trao đổi với cha mẹ về những gì các em học được ở trường để sẵn sàng cho những trường hợp khẩn cấp.
Các em nhỏ được hướng dẫn những điều cần làm trong trường hợp xảy ra động đất, hỏa hoạn, thậm chí thông qua các trò chơi điện tử, mô phỏng tình huống khẩn cấp.
Chúng em được hướng dẫn cách thoát hiểm khi có động đất hoặc hỏa hoạn và cách sử dụng hộp sơ cứu. Quan trọng nhất là phải luôn sẵn sàng.
Những buổi học như thế này được Hội Chữ thập.
Đỏ Mỹ thiết kế, chương trình được áp dụng cho các học sinh tiểu học trên khắp nước Mỹ. Một trong số các bài học là hướng dẫn các em tự tạo bộ dụng cụ khẩn cấp.
Chúng tôi dạy các em nhận biết về các thảm họa thiên nhiên như mưa lũ, dông lốc để các em có thể tránh xa khỏi những khu vực nguy hiểm. Chúng tôi cũng muốn giúp các em bình tĩnh trong mọi trường hợp để có thể cùng nhau đảm bảo sự an toàn.
Việc bổ sung kiến thức cho trẻ em thông qua các hoạt động thực tiễn sẽ giúp các em biết cần phải xử lý trong những tình huống khác nhau.
Có thể tự bảo đảm an toàn cho bản thân trước khi nhận được sự giúp đỡ của người lớn.
Thực tế, lý thuyết giáo dục này đã có từ thế kỷ trước và hiện đang được xem là kim chỉ nam cho nền giáo dục thế kỷ 21.
Tại Thái Lan, những giờ học trải nghiệm thực tế không còn xa lạ đối với các em học sinh bậc tiểu học, thậm chí là ở các vùng sâu vùng xa.
Chẳng hạn, một nhánh của dòng sông Nan chảy qua ngôi làng nhỏ Huawei Pan nằm tại một trong những vùng xa xôi nhất ở miền Bắc.
Thái Lan trở thành lớp học ngoài trời vào các buổi chiều cho các em học sinh của Trung tâm Giáo dục Huaypan.
Các buổi chiều chúng tôi có lớp trải nghiệm.
เด็ ก นี่ ก็คือ เขา จะ เรียนจาก สิ่ ง หรือ ปั ญหา ร อบๆ ตั วเขา สิ่ งใกล้ตั วเข Trong giờ học, các em sẽ học về môi trường xung quanh nơi ở của mình và các tình huống có thể xảy ra và cách xử lý.
Tới với giờ học trải nghiệm tại trung tâm, các em sẽ tự do đặt câu hỏi cho giáo viên.
Ví dụ như dòng sông này bắt nguồn từ đâu, nó chảy đi đâu.
Nhiệm vụ của giáo viên là lồng ghép những kiến thức địa lý vào câu trả lời cho các em.
Và bổ sung thêm các kiến thức khác như môi trường nước có những sinh vật gì, nước có giá trị như thế nào.
Đối với các em, chúng tôi không phải là giảng viên đưa ra lý thuyết mà chúng tôi muốn trở thành những người dẫn dắt, kích thích sự khám phá, ham tìm tòi của các em.
Tại trung tâm giáo dục Haypan, các em được học các bài học sinh tồn như bơi, quăng lưới bắt cá.
Các em được dạy để quan sát môi trường xung quanh, đặt câu hỏi và tự tìm kiếm câu trả lời.
nếu chúng ta liên tục đưa kiến thức chúng ta sẽ có thể tìm kiếm câu trả lời
Đưa kiến thức vào đầu các em một cách thụ động. Các em có thể học nhưng sẽ không ghi nhớ được lâu.
Còn tự trải nghiệm, đó sẽ là những kiến thức chính các em tìm ra và cất giữ.
Lớp học trải nghiệm đóng một vai trò rất quan trọng.
สิ่ง นี้ เป็นไป ได้ ใน ประเทศไทย การ เรียน การ สอน รู ปแบบ นี้ เป็น ไปได้ในประเทศไท Nó cho thấy sự khác biệt rất lớn giữa giáo dục thụ động và giáo dục chủ động.
Mô hình trường học trải nghiệm xuất hiện tại nhiều nơi trên lãnh thổ Thái Lan.
Các em học sinh được sống gần gũi với thiên nhiên, được tự mình nấu ăn, sinh hoạt và làm việc theo nhóm.
Phát triển nhiều kỹ năng mềm.
Mà giáo dục truyền thống khó có thể mang lại.
Hơn nữa, không ai có thể lường trước được điều gì và chuyện gì cũng có thể xảy ra đối với bất cứ ai.
Vậy nên trang bị kiến thức thoát hiểm càng sớm càng.